Với mục tiêu giúp người nông dân tạo ra sản phẩm tiêu sạch, an toàn, bảo vệ môi trường sống, tháng 5 năm 2013, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cùng công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến gia vị Nedspice Việt Nam đã liên kết thực hiện dự án phát triển sản xuất chuỗi cung ứng hồ tiêu bền vững.
Đến nay đã có hàng chục câu lạc bộ, hợp tác xã sản xuất hồ tiêu sạch ra đời.
Những thân keo sống là chỗ bám cho tiêu, tạo độ che mát và cũng là nguồn cung cấp thức ăn cho dê.
Ngược lại, phân dê sau khi ủ sẽ được dùng để bón cho những trụ hồ tiêu thay vì phải bỏ tiền đi mua phân ngoài.
Khi thu hoạch, nếu hạt tiêu đạt tiêu chuẩn sẽ được công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến gia vị Nispai Việt Nam thu mua với giá cao hơn so với hồ tiêu của những nông hộ không tham gia dự án.
Dự án trên hiện đã có 60 câu lạc bộ và hợp tác xã với gần 1.600.
Nông hộ trồng tiêu ở 7 huyện thị xã của tỉnh Bình Phước tham gia với tổng diện tích hơn 700 hectare.
Với mô hình kết hợp trồng tiêu nuôi dê, người trồng tiêu còn có nguồn thu nhập đáng kể từ việc bán dê giống và dê thương phẩm.